Sau một thời gian triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Gia Lai đã phối hợp triệt phá thành công chuyên án mua bán trái phép chất ma túy.
Vào sáng sớm ngày 22 tháng 8 tại phường Thắng Lợi, thành phố Pleiku, các trinh sát đã bắt quả tang Nguyễn Thị Khanh, chú Long An và Nguyễn Quốc Toàn, chú Gia Lai về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã phối hợp bắt thêm 4 đối tượng là Nguyễn Thị Anh Trân, Hà Như Khôi, Trần Thị Mộng Trinh cùng chú Gia Lai và Phan Thị Thanh Hòa chú thành phố Hồ Chí Minh, thu giữ 700 g methamphetamine, 3 gói heroin cùng nhiều tang vật khác.
Liên quan đến vụ việc 4 người tử vong bất thường tại Khánh Hòa sau khi được cấp cứu với chẩn đoán là ngộ độc, hiện nạn nhân thứ năm.
cũng là chủ nhà đã tỉnh táo, sức khỏe ổn định.
Như tin đã đưa vào 10 giờ sáng nay, người dân phát hiện 5 người trong gia đình nằm bất tỉnh trong nhà nên đã trình báo tới cơ quan chức năng.
Tuy nhiên người vợ và ba con gái đã tử vong, người chồng được đưa đi cấp cứu.
Nhận tin báo, Công an tỉnh Khánh Hòa đã có mặt phong tỏa hiện trường để điều tra nguyên nhân.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vào chiều ngày hôm nay đã xét xử sơ thẩm và tuyên phạt.
Lê Văn Út, chú huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang, 12 năm tù về tội giết người.
Vào năm 2015, Út và bà Tô Thị Kiều chung sống như vợ chồng tại nhà bà Kiều, cùng hai con riêng của bà Kiều là cháu Nguyễn Trung Nguyên và Nguyễn Thị Yên Chi.
Vào tối ngày 22 tháng 10 năm 2021, Út đi nhậu về tức giận vì không có ai mở cửa nên đã lấy dao chém ba nạn nhân, trong đó gây thương tích cho cháu Chi.
Dù được các nạn nhân xin giảm nhẹ hình phạt, tuy nhiên tại phiên tòa, Út đã phủ nhận hành vi phạm tội, tòa tuyên phạt 12 năm tù giam.
Cũng về tội giết người, Trịnh Quốc Dũng, chú huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định tuyên phạt 8 năm tù giam.
Vào chiều ngày 19 tháng 5 năm 2022, Dũng và anh Trần Hữu Quốc, chú địa phương xảy ra mâu thuẫn.
Dù anh Quốc đã.
Xin lỗi nhưng Dũng đã bất ngờ lấy dựa chém vào vùng đầu của anh Quốc.
Nhờ đưa đi cấp cứu kịp thời nên nạn nhân đã may mắn thoát chết với tỷ lệ thương tật 60%.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, vào sáng nay, Công an tỉnh Quảng Nam đã khám xét nơi ở và bắt bị can Nguyễn Thị Thu Ba, chú huyện Tiên Phước để tạm giam.
Theo điều tra, Ba đã nhiều lần tổ chức hụi cho người dân địa phương tham gia, tuy nhiên sau đó mất khả năng chi trả.
Đối tượng đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 2 năm 2020 đến tháng 3 năm 2021, ba tổ chức chơi hụi trái quy định, đưa ra thông tin gian dối chiếm đoạt của 32 người với hơn 1,6 tỷ đồng. Phê chuẩn lệnh khám xét số 14 ngày 18 tháng 8 năm
Vào sáng sớm nay, một tàu chở cá đã chở hơn 1.000 lít dầu bất ngờ bốc cháy dữ dội tại xã Vĩnh Hòa Phú, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Tàu cá này do ông Bùi Văn Tám, chú thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang làm chủ.
Do trên tàu chứa nhiều dầu nên ngọn lửa đã bốc cháy dữ dội.
Người dân nhanh chóng đẩy chiếc thuyền gần đó ra xa để tránh cháy lan.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Kiên Giang đã điều động hai cano chuyên dụng cùng 16 cán bộ chiến sĩ phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy và người dân tích cực dập tắt.
Vụ hỏa hoạn đã thiêu rụi gần như toàn bộ tàu cá với thiệt hại ước tính khoảng.